Thông tin mới nhất về cơn bão Nesat. Cụ thể vào khoảng 13 giờ ngày 16 tháng 10, vị trí tâm bão vào khoảng 19,5 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên vùng biển phía tây bắc đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh từ cấp 10 đến cấp 11, tương đương với 89 đến 117 km một giờ.
Giật cấp 13, di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ 15 đến 20 km một giờ.
Dự báo diễn biến bão trong 24 đến 48 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km một giờ đi vào Biển Đông.
Và có khả năng mạnh thêm ở vị trí 19,7 độ Vĩ Bắc, 116,8 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 650 km về phía Đông Bắc.
Cường độ mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão Nesat, trên vùng biển phía đông của khu vực Bắc Biển Đông, gió mạnh dần lên cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão cấp 10, cấp 12, giật cấp 15. Khu vực Bắc Biển Đông, sóng biển cao từ 4 đến 7 mét.
Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km, cường độ mạnh cấp 11, giật cấp 13.
Để chủ động ứng phó với cơn bão Nesat, Văn phòng Bộ Công an, Thường trực Ban chỉ đạo UPT BCA.
Có công điện đề nghị Ban chỉ huy UPT Công an.
Các đơn vị địa phương từ Quảng Ninh đến Bình Định khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu sau.
Căn cứ tình hình thực tế bão.
Thời tiết tiêu cực tại địa phương, các đơn vị cần thực hiện nghiêm công điện của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó với bão.
Tập trung các điều kiện về bảo đảm ứng phó với mưa, bão, lũ lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Và đảm bảo an ninh trật tự, kiểm soát, điều tiết, phân luồng giao thông, tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành, các lực lượng kiểm tra, rà soát các khu vực nguy hiểm để tổ chức di rời.
Sơ tán người dân, giúp dân khắc phục hậu quả thiệt hại do thiên tai gây ra.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan đơn vị công an.
Đảm bảo an toàn các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở.
Tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Các đơn vị làm tốt công tác truyền thông, phối hợp với lực lượng tại hiện trường.
Kịp thời thông tin về hình ảnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống thiên tai.
Tổ chức tốt công tác trực ban chỉ huy, bảo đảm lực lượng phương tiện sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai, thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về văn phòng Bộ.